Ban Tuyên giáo Trung ương đã tổ chức hội thi trung khảo toàn quốc báo cáo viên tuyên truyền viên giỏi tuyên truyền nghị quyết Đại hội 13 của Đảng và nghị quyết Đại hội Đảng bộ các cấp nhiệm kỳ.
Hội thi có sự tham gia của 27 thí sinh đến từ Đảng bộ Quân đội, Đảng bộ Công an Trung ương và 21 tỉnh, thành phố trong cả nước.
Phát biểu khai mạc hội thi, đồng chí Phan Xuân Thủy, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, trưởng ban tổ chức hội thi và đồng chí Trung tướng Trịnh Văn Quyết.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân, chúc mừng 27 thí sinh đã nỗ lực xuất sắc để có mặt tại hội thi trung khảo toàn quốc.
Đồng thời nhấn mạnh, hội thi là dịp để các thí sinh trau dồi kiến thức, giao lưu, học hỏi kỹ năng, nghiệp vụ, kinh nghiệm công tác tuyên truyền miệng để hoàn thành tốt hơn nữa nhiệm vụ chính trị. Hội thi nhằm cụ thể hóa yêu cầu của Đảng là nghiên cứu, học tập, quán triệt, tuyên truyền và triển khai thực hiện nghị quyết Đại hội 13 của Đảng là công việc thường xuyên phải thực hiện nghiêm túc trong suốt nhiệm kỳ, là đợt sinh hoạt chính trị sâu rộng trong Đảng và cả hệ thống chính trị để mỗi cán bộ đảng viên nắm vững, thực hiện đúng đắn, sáng tạo nghị quyết của Đảng, tạo sự chuyển biến rõ rệt về nhận thức, thống nhất ý chí và hành động trong toàn Đảng, sự đồng thuận cao trong nhân dân. Tham gia hội thi lần này.

đồng thời nhấn mạnh hội thi là dịp để các thí sinh trao dồi kiến thức giao lưu học hỏi kỹ năng nghiệp vụ chính trị

Với các cấp các ngành của tỉnh Thái Nguyên, thời gian qua Công an tỉnh Thái Nguyên đã tích cực phối hợp với các đơn vị liên quan để ứng dụng công nghệ thông tin, chuyển đổi số trong các lĩnh vực công tác chuyên môn.
Đồng thời, Công an tỉnh Thái Nguyên cũng đã tiên phong chủ động triển khai thực hiện quyết định số 06 ngày 6 tháng 1 năm 2022 của Thủ tướng Chính phủ phê duyệt đề án phát triển ứng dụng dữ liệu về dân cư, định danh và xác thực điện tử phục vụ chuyển đổi số quốc gia giai đoạn